Du lịch Việt Nam. Vừa rồi là những nội dung đáng chú ý trong chương trình An ninh ngày mới sáng nay. Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong chương trình ngày hôm nay, thường lệ sẽ mở đầu với phần cập nhật tin tức lúc 6 giờ sáng.
Thưa quý vị và các bạn, Tết Nguyên đán đang đến gần cũng là thời điểm các đối tượng vận chuyển buôn bán pháo nổ trái phép có xu hướng gia tăng hoạt động.
Mới đây nhất, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An đang tạm giữ 3 đối tượng để điều tra về hành vi tàng trữ pháo trái phép.
Trước đó vào khoảng 12 h ngày 27 tháng 12, Công an huyện Yên Thành đã chủ trì phối hợp với đội kiểm soát hải quan.
Phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Lực, trú tại xã Nhân Thành đang tàng trữ một bánh pháo hoa loại 36 quả trọng lượng.
Hai kg. Tại cơ quan điều tra, qua đấu tranh, đối tượng khai báo đã mua số pháo trên của đối tượng là Vũ Văn Tư, trú tại xã Đô Thành.
Qua làm việc, Tư khai báo đã mua số pháo nói trên của Vũ Văn Phong, chú cùng địa phương.
Khám xét khẩn cấp nhà của đối tượng Vũ Văn Phong, lực lượng chức năng đã thu giữ 327 quả pháo, 136 bánh pháo hoa loại 36 quả và 40 bịch pháo bi. Tổng trọng lượng pháo cơ quan điều tra thu được là 3,6 tạ. Trong khi đó tại Quảng Nam, một chiếc xe tải chở hơn nửa tấn thực phẩm đông lạnh không rõ nguồn gốc vừa bị Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Quảng Nam phát hiện. Ngày 26
tổng trọng lượng pháo cơ quan điều tra thu được là ba sáu tạ

ngày hai mươi sáu tháng mười hai tổ công tác phòng cảnh sát môi trường công an quảng nam phối hợp với công an thành phố tam kỳ và cục quản lý thị trường tỉnh quảng nam tiến hành dừng xe tải cho tài xế nguyễn văn dương quê ở khánh hòa điều khiển
tổ công tác phát hiện trên xe đang vận chuyển năm thùng thịt đông lạnh có trọng lượng sáu mươi kg
bảy thùng thủy sản cá ngựa đông lạnh có trọng lượng bốn trăm bảy mươi kg